Cứ khi nào kiểm tra mới lo đối phó là sao?
Nên xem lại mấy ông bán bảo hiểm, làm gì để người dân thờ ơ, không muốn mua thế nhỉ?
Rất nhiều người mua bảo hiểm xe máy nhưng khi xảy ra tai nạn thì không biết làm sao để được hưởng quyền lợi.
Nên có những quy định cụ thể để ràng buộc các công ty bảo hiểm.
Rất nhiều cư dân mạng đã bày tỏ sự hoài nghi về quyền lợi được hưởng từ các công ty bảo hiểm.
Khi xảy ra tai nạn với các loại bảo hiểm được bán ra hiện nay.

Cạnh đó, nhiều cư dân mạng lên tiếng cảnh báo về việc hiện có nhiều loại hình bảo hiểm.
Được bán qua rất nhiều hình thức khác nhau, bán trên vỉa hè, bán online, bán qua người trung gian, v v.
Tuy nhiên, việc hiểu rõ về loại hình bảo hiểm chưa được người bán tư vấn rõ ràng cho người mua.
Khiến không ít người mua bảo hiểm vẫn mắc lỗi bị xử phạt vì thiếu bảo hiểm bắt buộc.
Theo quy định tại thông tư số 22 năm 2016 của Bộ Tài chính, thì chủ xe cơ giới.
Khi tham gia giao thông trên lãnh thổ Việt Nam phải tham gia bảo hiểm bắt buộc trách nhiệm dân sự của chủ xe.
Các loại giấy tờ cần phải có với người lái xe máy khi tham gia giao thông là giấy phép lái xe, đăng ký xe.
Giấy tờ tùy thân, giấy chứng nhận bảo hiểm trách nhiệm dân sự bắt buộc.
Còn với xe ô tô, ngoài những giấy tờ này, cần có thêm chứng nhận kiểm định an toàn kỹ thuật, bảo vệ môi trường.
Mọi người cần phân biệt rõ bảo hiểm bắt buộc trách nhiệm dân sự của chủ xe với bảo hiểm tự nguyện nhé.
Bảo hiểm bán ngoài đường với giá 10.000 đồng một bảo hiểm là bảo hiểm tự nguyện dành cho bồi thường tính mạng.
Cho người ngồi phía sau người lái, giá trị bồi thường cao nhất khoảng 10 triệu đồng một vụ.
Nếu mua phải loại bảo hiểm tự nguyện mà thiếu bảo hiểm trách nhiệm dân sự của chủ xe, vẫn bị phạt nhé mọi người.
Bên cạnh việc phân biệt rõ các loại bảo hiểm bắt buộc và bảo hiểm tự nguyện.
Đông đảo cư dân mạng cho rằng, việc một số cá nhân, công ty bảo hiểm lợi dụng vào đợt tổng kiểm tra.
Các phương tiện giao thông đường bộ lần này để bán các loại bảo hiểm mà không giải thích rõ cho người dân khi mua là việc làm đáng bị lên án.
Ngoài ra, các cơ quan quản lý cần có cơ chế bảo vệ quyền lợi người dân trong các vụ việc cụ thể khi xảy ra tai nạn.
Hay đảm bảo các quyền lợi khi tham gia mua các loại bảo hiểm.
Bạn nghĩ sao về việc người dân đổ xô đi mua bảo hiểm xe máy hiện nay?
Quan điểm của bạn xung quanh vấn đề này như thế nào?
Hãy chia sẻ và cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
A truyền hình công an.

một ba mg trên một lít khí thở là nồng độ cồn đo được của tài xế này

Đó chính là những vi phạm về nồng độ cồn. Ghi nhận của nhóm.

Chiếc ô tô.
Biển kiểm soát 30Y 7823 này bị lực lượng.
Cảnh sát giao thông dừng kiểm.
Tra tại ngã tư.
Xuân Thủy, Trần Thái Tông.
Giấy, Hà Nội.
Mất rất nhiều thời.
Gian, lực lượng cảnh sát.
Yêu cầu thuyết phục.
Tài xế mới chịu xuống xe để.
Xuất trình giấy tờ. Và sau khi tiến hành các bước.
Kiểm tra về.
trường hợp này không phải cá biệt
Khí thở là nồng độ cồn đo được của tài xế này.

trong đó có không ít trường hợp đã bị xử lý mức cao nhất của nghị định một trăm linh
Làm nhiệm vụ. Với mức.
Vi phạm khủng này.
em muốn bốn câu ạ

dạ em không biết ạ

Của Nghị định 100. Em uống bia. Em mình uống khoảng bao cốc ạ? Em uống 4 cốc ạ. Anh có biết là hôm nay lực lượng cảnh sát giao thông là tổ chức tổng kiểm soát các phương tiện? Dạ em không biết ạ. Anh có biết là cái hành vi này của mình là đang Dạ, cái này chắc em biết là mình sai rồi ạ. Em có giấy dán niêm phong chưa? Thế vì sao mà các cơ quan báo chí rồi người ta tuyên truyền rất là nhiều mà mình vẫn vi phạm này? Cái này là tôi được em biết là em sai rồi thì em.
Theo nhận định của lực lượng cảnh sát giao thông, so với thời gian trước khi tổ chức đợt tổng kiểm soát phương tiện.
Thì hiện ý thức chấp hành của người tham gia giao thông khá chủ quan.
Đáng chú ý, số liệu thống kê cho thấy chỉ sau 3 ngày đầu ra quân.
Lực lượng cảnh sát giao thông trên cả nước đã xử phạt hơn 2.000 tài xế vi phạm về nồng độ cồn.
Đúng. Điều 5 à? Vâng, tôi công nhận. Điều 5 là to.
Do cái ảnh hưởng của việc chúng ta vừa nghỉ vừa qua dịch Covid.
Đây là một số người tham gia giao thông là có ý thức chủ quan.
Và không chấp hành tốt cái luật giao thông đường bộ.
Và vì vậy là theo kế hoạch 71 thì tổng kiểm tra kiểm soát trên toàn địa bàn thành phố.
Thì sẽ từ đó nâng cao nhận thức của người tham gia giao thông hơn trong việc chấp hành đúng luật giao thông bộ.
Tình trạng sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông gia tăng.
Đã trở nên báo động khi các trường hợp bị phát hiện xử lý.
Không chỉ ở nội đô các thành phố lớn mà còn trên các tuyến cao tốc.
Đối tượng vi phạm đa dạng, từ điều khiển xe ô tô con đến điều khiển xe ô tô tải như thế này.
Ngoài việc kiểm tra xử lý về nồng độ cồn.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng sẽ tập trung vào những vi phạm là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Đối với các trường hợp mà sử dụng cồn và ma túy là chúng tôi thực hiện nghiêm cái mệnh lệnh tổng kiểm soát.
Tất cả các phương tiện đều có thể được lực lượng chức năng dừng.
Và khi dừng thì chúng tôi sẽ kiểm tra các loại giấy tờ theo quy định pháp luật.
Sau khi kiểm tra giấy tờ thì sẽ kiểm tra việc chấp hành pháp luật về kiểm soát ma túy, về kiểm soát nồng độ cồn.
Người tham gia giao thông thì phải chấp hành cái sự kiểm soát của lực lượng chức năng.
Về hợp tác trong việc kiểm soát ma túy và trong việc kiểm soát nồng độ cồn.
Trong những nguyên nhân trực tiếp.

đặc biệt khi việc này là một trong những nguyên nhân trực tiếp dẫn đến nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng
đằng sau mỗi vụ tai nạn giao thông liên quan đến rượu bia đó là những hậu quả rất nặng nề
do đó mỗi cá nhân cần thực sự suy nghĩ mỗi khi nâng chén rượu cốc bia
Bảo hiểm tự nguyện.
Bảo hiểm trách nhiệm dân sự của chủ xe cơ giới.
Một trong những giấy tờ phải có của người đi đường.
Bảo hiểm bắt buộc.
Đây là loại bảo hiểm mà công ty bảo hiểm sẽ chi trả.
Bồi thường cho quyền lợi của nạn nhân.
Bên thứ ba khi chủ xe gây tai nạn.
Còn bảo hiểm tự nguyện.
Chi trả cho người ngồi trên xe.
Thường được bán với giá 25.000 đồng.
Với xe máy.
Không phải giấy tờ bắt buộc khi đi đường.
Đây cũng chính là loại được lấy để chào mời.
Trên các biển quảng cáo ở nhiều tuyến phố.
Những ngày qua.
Bảo hiểm xe máy bắt buộc.
Cũng đang được bày bán tràn lan.
Từ vỉa hè cho đến mạng xã hội.
hay các sàn thương mại điện tử.
Với những mức giá rất khác nhau.
Có nơi giao bán chỉ từ 25 cho đến 40.000 đồng.
Dù giá in trên giấy chứng nhận bảo hiểm.
Là 66.000 đồng.
Câu hỏi đầu tiên dành cho ông.
Thưa ông, thời gian gần đây lợi dụng tâm lý.
Của người dân đổ xô đi mua bảo hiểm.
Thì đã xuất hiện.
Các tổ chức cơ sở và cá nhân.
Chào bán cái loại hình bảo hiểm bắt buộc.
Với nhiều mức giá khác nhau.
Vậy thì có cái quy định hiện hành như thế nào?
Đối với cái mức thu phí.
Bảo hiểm trách nhiệm dân sự của chủ xe cơ giới mà chúng ta vẫn gọi là bảo hiểm bắt buộc, thưa ông?

Bảo hiểm xe máy bắt buộc.
Có tên đầy đủ là bảo hiểm bắt buộc trách nhiệm dân sự.
Của chủ xe máy.
Xe mô tô.
Đây là một trong những loại giấy tờ.
Mà khi cái người tham gia giao thông.
Phải mang theo để.
Cho các cơ quan chức năng khi họ kiểm tra.
Và bảo hiểm xe máy bắt buộc.
Là cái loại hình bảo hiểm trách nhiệm dân sự.
Đối với bên thứ ba.
Tức là bên bị gây tai nạn.
Mục đích của cái sản phẩm bảo hiểm này là dùng để khắc phục.
Hậu quả tai nạn cho nạn nhân.
Và đảm bảo trách nhiệm của cái người điều khiển xe máy.
Khi tham gia giao thông đường bộ.
Trên thực tế thì cũng có các cái quy định.
Về bảo hiểm trách nhiệm dân sự.
Được quy định.
Tại luật kinh doanh bảo hiểm.
Năm 2000 cũng như.
nghị định một trăm linh ba
Ban hành ngày 16 tháng 9 năm 2008.
Về bảo hiểm bắt buộc trách nhiệm dân sự.
Của chủ xe cơ giới.
Ngoài ra thì có cái thông tư.
hai mươi hai năm hai nghìn mười sáu của bộ tài chính
Quy định rất là chi tiết.
Về quy tắc điều khoản biểu phí.
Và mức trách nhiệm bảo hiểm bắt buộc.
Trách nhiệm dân sự của chủ xe cơ giới.
của bộ tài chính ban hành ngày mười sáu tháng hai năm hai nghìn mười sáu
vâng thưa ông

Vâng, thưa ông, vậy tại sao theo ông thì đã có những cái quy định rõ ràng như vậy mà hiện nay trên thị trường vẫn nhiễu loạn các cái mức giá chào bán đối với cái
cái mức giá trào bán
đối với cái loại hình bảo hiểm này
Nói rằng là.
Cũng như là hiện nay đối với.
Chủ tham gia phương tiện giao thông thì.
Khi thấy có những lực lượng kiểm tra.
Trong cái thời gian vừa rồi thì có những cái cơ quan chức năng.
Kiểm tra trên toàn quốc.
Thì có cái sự nhiễu loạn đó là.
Phải thể hiện là nói rằng là.
Một là người dân chưa để ý đến cái việc.
Một là có thể mua cái loại bảo hiểm.
Cho chính cái chủ xe cơ giới.
Hai là mua cho người đường sau.
Và ngoài ra.
Thì có thể có những bảo hiểm giả.
Mà do mắt thường không thể nhìn thấy.
Nó có những cái dấu mà cái bảo hiểm này.
Rất là tinh vi được in qua.
Hệ thống máy tính cho nên là.
Không thể nhìn thấy được.
Và những cái giá này nó thấp hơn so với Bộ Tài chính quy định.
Dẫn đến cái việc loạn giá.
Ngoài ra thì cũng có những cái.
Họ cũng đưa ra những cái.
Biểu phí, những cái việc là hoa hồng.
Để làm giảm cái lượng.
Cái giá vé thấp hơn.
Và nó thấp hơn cái quy định của Bộ Tài chính.
Cũng như cái phần.
Khuyến mại dẫn đến là cái việc mà loạn giá.
Như trên.
Vâng, thưa ông, và người dân thì cũng rất là băn khoăn.
Liệu là trên thị trường khi mà có.
Nhiều cái mức giá khác nhau như vậy thì.
Khi mà họ mua bảo hiểm thì.
Họ có được đảm bảo quyền lợi của mình không ạ? Quan điểm của ông về vấn đề này thế nào ạ?

Một là loại bảo hiểm tự nguyện.
Hai là loại bảo hiểm trách nhiệm dân sự bắt buộc.
Về loại bảo hiểm tự nguyện.
Thì hiện nay cái giá nó rất là tràn lan trên mạng.
Nó có thể từ 10 đến 20 nghìn đồng.
Và hiện nay thì người ta mua cái bảo hiểm này.
tức là người dân mua cái bảo hiểm này
Thì nó mang phục vụ cho cái người ngồi sau xe.
Thế thì còn về cái bảo hiểm trách nhiệm dân sự bắt buộc.
Thì là mua cho chủ xe cơ giới.
Ở đây ta phải hiểu rõ được hai vấn đề.
Là cái trách nhiệm mua cái bảo hiểm tự nguyện.
Thì khi mà tham gia giao thông.
Thì cơ quan chức năng người ta vẫn có thể xử lý hành chính.
Còn cái tự nguyện.
thì bản thân theo cái thông tư hai mươi hai năm hai nghìn mười
16 của Bộ Tài chính hướng dẫn.
Thì là đó là bắt buộc đối với chủ phương tiện.
Khi tham gia giao thông phải mua cái tự nguyện này, cái ghế bắt buộc này.
Và cái biểu phí.
Nó cũng được quy định rất là cụ thể.
Đối với những người mà sử dụng phương tiện.
Mà dưới dung tích.
Xe dưới 50 cc.
Thì được cái biểu phí là 50.
Giá 60.000.
Và các cái phương tiện khác.
Đồng loại như là xe mô tô.
Ba bánh thì mức phí là 200.
Đó là những cái phí mà chưa bao gồm VAT.
Đối với những cơ sở.
Với những tổ chức và với những cái cá nhân.
Mà chào bán cái mức phí bảo hiểm.
Thấp hơn rất nhiều so với quy định của Bộ Tài chính.
Thì hiện đang có những cái chế tài như thế nào?
Đối với những cơ sở tổ chức cá nhân này ạ?
Trước tiên thì tôi cũng khuyến nghị.
Các người dân khi tham gia.
Giao thông và khi mà đặc biệt là mua bảo hiểm.
Thì nên mua bảo hiểm trách nhiệm dân sự bắt buộc.
Vì cái này là cái.
Nó sẽ đảm bảo được cho chính người dân.
Khi mà tham gia mà họ.
Có thể trong quá trình mà.
Vận hành tham gia giao thông thì.
Những cái đó là những cái mà được quy định pháp luật.
Còn về những cái mà.
Liên quan đến cái.
Bảo hiểm tự nguyện thì.
Có thể là dẫn đến câu chuyện là.
Họ sẽ không đảm bảo quyền lợi cho họ.
Thưa ông, vậy thì ông có cái lời khuyên gì đối với người dân?
Cái đơn vị nào để mua bảo hiểm bắt buộc?

Người dân trên thị trường hiện nay.
Thì cũng khá rất là nhiều.
Cái chỗ để người dân tin tưởng để mua.
Đặc biệt là những.
Nơi như.
Các cơ sở về đại lý bảo hiểm.
Những cái trung tâm, đặc biệt là những cái chỗ.
Cơ quan quận huyện là chỗ chi cục thuế.
Cũng như là những cái nơi.
Uy tín, chất lượng đảm bảo.
Nó liên quan đến cái chỗ.
Những cái phần mềm trực tuyến online mà các cơ sở ban hành.
Dạ vâng. Thưa quý vị.
Rõ ràng là đối với những tổ chức cá nhân vi phạm.
Khi chào bán bảo hiểm với thông tin.
Không chính xác nhằm trục lợi trên tâm lý của người dân.
Thì sẽ có những chế tài xử phạt nếu bị phát hiện.
Còn mỗi người dân chúng ta thì cần lưu ý.
Là hiện nay bảo hiểm xe máy có thể chia làm 4 sản phẩm.
Đó là bảo hiểm trách nhiệm dân sự.
Bảo hiểm vật chất xe, bảo hiểm mất cắp.
và bảo hiểm tai nạn cho người ngồi trên xe.
Khi tham gia giao thông thì bắt buộc.
Mỗi chúng ta phải có bảo hiểm trách nhiệm dân sự.
Nếu không thì sẽ bị xử phạt.
Theo quy định của pháp luật.
Một lần nữa xin được cảm ơn luật sư Nguyễn Minh Long.
Đã dành thời gian tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Và chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục.
Với những nội dung đáng chú ý khác.
Xin cảm ơn chương trình.